Tiếp tục chương trình hoạt động của chuyến thăm chính thức Singapore.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham quan cảng biển PSA, cảng biển của Singapore.
Cảng biển của Singapore hiện nay do công ty Port of Singapore Authority, gọi tắt là PSA, quản lý vận hành.
Đang khai thác khoảng 60 bến cảng với các thiết bị bốc rỡ hiện đại.
Mức độ tự động hóa cao nhờ ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin.
Cho phép phục vụ được các tàu container lớn nhất thế giới.
Năm 2017, PSA đã xử lý lượng hàng hóa qua cảng Singapore lên đến 33,3 triệu TEU.
Lượng container được xử lý tại cảng Singapore ước tính chiếm khoảng 10% tổng lượng container của thế giới.
Thăm cảng biển này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nghe lãnh đạo công ty thông tin về tình hình hoạt động của cảng.
Và chia sẻ những kinh nghiệm trong quản lý vận hành cảng.
Thủ tướng đánh giá cao và ấn tượng những thành tiệu của cảng.
Mong muốn PSA chia sẻ kinh nghiệm quý, hợp tác với Việt Nam.
Để phát triển các cảng ở Việt Nam vốn cũng có rất nhiều tiềm năng phát triển.